Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Sáng mai ngày 25 tháng 11, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ có mưa vài nơi, riêng các tỉnh vùng núi có mưa, mưa rào rải rác.
Từ ngày 26 tháng 11, đêm và sáng sớm trời rét, thủ đô Hà Nội ít mưa, ngày nắng.
Từ đêm ngày 26 đến ngày 27 tháng 11 có mưa và mưa nhỏ rải rác, đêm và sáng sớm trời rét.